bổ sung luồng xanh của các địa phương vào hệ thống luồng xanh trên cả nước để thuận lợi cho đơn vị khi được cấp thẻ nhận diện

nhiều ý kiến cho rằng có nguyên nhân xuất phát từ việc người dân không thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch

xin cảm ơn ông đã dành thời gian cho chương trình

tại thành phố hồ chí minh người dân vẫn lấy lý do đi mua thực phẩm để ra đường
tình trạng đông đúc tại các khu phong tỏa không tuân thủ cách ly
những người giao hàng thông qua ứng dụng công nghệ và người giao hàng truyền thống vẫn hoạt động

nhiều người dân vẫn cố tình đi tập hữu dụng né tránh lực lượng công an kiểm tra xử phạt
vâng thưa ông những ngày vừa qua thì thành phố hồ chí minh đã ghi nhận số lượng ca mắc mới trong ngày rất là cao
thậm chí có những ngày lên tới năm ca và trung bình là ba ca mỗi một ngày
và nhiều người cho rằng nguyên nhân ở đây xuất phát một phần chủ yếu là do ý thức của người dân còn chưa được cao
Có những ngày lên tới là 5.000 ca và trung bình là 3.000 ca mỗi một ngày. Và nhiều người cho rằng nguyên nhân ở đây xuất phát một phần chủ yếu là do ý thức của người dân.
Tôi thấy là đó là cái nhận định đúng.
Bởi vì là mọi chỉ thị, mọi nghị quyết của trên mà không được hóa thân vào người dân.
Không được biến thành hành động của người dân.
Thì cái chỉ thị nghị quyết đó là không đi được vào cuộc sống.
Và cũng không còn mấy ý nghĩa.
Cho nên cái việc chấp hành của người dân là những yếu tố tiên quyết.
Để khẳng định là các chỉ thị nghị quyết đó đã đi được vào người dân hay không.
Đã đi vào với cuộc sống hay không?
Cho nên là tôi thấy rằng là cái chấp hành của người dân đó là yếu tố rất là kiên quyết, rất là tiên quyết.
Đã trải qua 55 ngày thực hiện giãn cách nhưng mà tình hình ở thành phố Hồ Chí Minh thì chúng ta thấy là vẫn còn tương đối là căng thẳng.
Và số ca mắc mới thì vẫn là tăng.
Rất là lớn.
Ông đánh giá như thế nào về ý thức chấp hành các quy định phòng chống dịch của người dân ở thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và ở các tỉnh miền Nam nói chung ạ?
Tôi thấy là chúng ta đã kết luận, có tổng kết là có những ngày 3.000 ca, thậm chí có những ngày lên đến 5.000 ca.
Đó là cái số lượng rất lớn mà chúng ta phải giật mình.
Vì sao như thế? Là rất nhiều những giải pháp của trên, của chính quyền địa phương, của ngành y tế.
Của quân đội, của công an và những lực lượng dân phòng.
Nhưng mà nếu như người dân mà không chấp hành triệt để, không thực hiện một cách tự giác nghiêm minh.
Thì rõ ràng rằng là cái thành công của chúng ta cũng chỉ ở một mức rất khiêm tốn.
Vâng, chúng ta đã nêu cao khẩu hiệu đó là chống dịch như chống giặc với sự quyết tâm rất là lớn của cả hệ thống chính trị.
Nhưng nếu như ý thức của người dân không được nâng cao thì chắc chắn là cái hiệu quả mà chúng ta đạt được sẽ không cao.
Và thực tế thì đã chứng minh điều này ở trên địa bàn.
Thành phố Hồ Chí Minh. Trong thời gian thực hiện giãn cách thì loại hình shipper vẫn được phép hoạt động để có thể là vận chuyển thực phẩm đến cho người dân.
Và lợi dụng tình trạng này thì một số người đã nhân cơ hội này để tìm cách đi ra đường.
Theo ông thì thành phố Hồ Chí Minh nên có những cái phương pháp tính toán để tổ chức lại phương tiện này như thế nào ạ?
Không phải chỉ thành phố Hồ Chí Minh mà 19 tỉnh thành phố ở phía Nam.
Và vừa rồi đó là ngày thứ ba này, hôm nay là ngày thứ ba thực hiện cái giãn cách theo chỉ thị 16 tại Hà Nội.
Thì tôi thấy lực lượng shipper tuy là rất cần thiết nhưng có lẽ phải tổ chức lại.
Chứ nếu không đó thì ở tại một cửa hàng hoặc tại một trung tâm dịch vụ hoặc tại một siêu thị, có khi hàng chục shipper đứng sát nhau để mua hàng rồi lại chuyển đến các gia đình.
Tôi cũng được quan sát ở một cái khu chung cư cũng có hơn một chục shipper đến và cũng hơn một chục người của cái chung cư đó xuống để nhận hàng.
Như thế thì cái giãn cách xã hội không còn mấy ý nghĩa. Cho nên là đấy là cái bài học để cho Thành phố Hồ Chí Minh, cho các tỉnh phía Nam và các tỉnh phía Bắc và đặc biệt là Hà Nội phải rút kinh nghiệm để tổ chức lại như thế nào đó.
Vậy cụ thể theo ông thì chúng ta nên tổ chức như thế nào ạ?
Tôi thấy là có thể không phải chỉ có shipper mà có khi đó là thanh niên tình nguyện hoặc là những người trong cái đội dân phòng.
Hoặc là những người có trách nhiệm của Ủy ban nhân dân hoặc là tổ dân phố có thể là giúp cho người dân mua hàng hóa và chuyển đến cho họ.
Thì họ vừa là làm công tác phòng chống dịch nhưng họ vừa đảm bảo một công tác dịch vụ thì cũng rất là tốt. Đó là lợi ích kép.
Thưa ông, trong sáng ngày hôm nay thì Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã lên tiếng xin lỗi người dân về những phản ứng không được kịp thời của mình trong công tác phòng chống dịch.
Phải chăng là đối với những người đứng đầu ở những địa phương để xảy ra tình trạng là lơi lỏng hoặc chậm trễ trong công tác phòng chống dịch, chúng ta cũng nên có những phương án để có thể là xử lý và răn đe ạ?
Đúng rồi, như là Thủ tướng Chính phủ đã có phát biểu trong các cuộc họp với các địa phương.
Thì địa phương nào mà lơ là trong việc phòng chống dịch, địa phương nào mà coi nhẹ việc phòng chống dịch, không coi chống dịch như chống giặc thì lãnh đạo địa phương đó cũng phải chịu trách nhiệm.
Trước chính phủ, trước nhân dân, trước Quốc hội thì tôi thấy đó chính là những giải pháp mạnh.
Chứ nếu không chúng ta lại cứ nói rằng là đấy là do người dân, cũng không phải, không phải hoàn toàn do người dân.
Tất nhiên là ý thức chấp hành của người dân là rất quan trọng.
Nhưng mà cái tổ chức thực hiện và cái giải pháp nghiêm minh kịp thời thì đó chính là bàn tay của chính quyền, sự có mặt của chính quyền các địa phương.
Và đây tôi nhấn mạnh hơn nữa đó chính là.
Chính quyền địa phương ở cơ sở, cụm dân cư, tổ dân phố, ủy ban nhân dân phường, xã, vân vân.
Đó chính là cơ sở thì người ta đã nắm được kỹ hơn những cái hoạt động của người dân ở đó.
Và người ta cũng hiểu thấu rằng là người dân ở đó cần gì để mình đáp ứng.
Vâng, như vậy rõ ràng là tình hình thực tế ở thành phố Hồ Chí Minh đã để lại những bài học kinh nghiệm rất là lớn trong công tác phòng chống dịch đối với các tỉnh thành phố khác.
Khi mà ở cấp cơ sở, khi mà các tổ covid cộng đồng.
Động chưa hiệu quả và khi mà cách thức tổ chức phòng chống dịch của chính quyền chưa được quyết liệt và triệt để.
Cộng với ý thức của người dân chưa tốt thì hiệu quả phòng chống dịch của chúng ta sẽ không thể đạt được như mong muốn.
Ông có cho rằng là ở những địa phương khác cần phải tăng mức trong công tác phòng chống dịch giống như là ở thành phố Hồ Chí Minh hay thành phố Hà Nội hiện nay không ạ?
Trên đã có một cái nguyên tắc đưa ra một cái chỉ thị như là một cái khẩu hiệu lớn, đó là chống dịch như chống giặc.
Nhưng mà đối với người dân ấy.
Thì là phải, theo tôi là mỗi người dân trở thành một chiến sĩ trên mặt trận phòng chống dịch.
Nếu như lãnh đạo các địa phương phải quán triệt tinh thần là chống dịch như chống giặc.
Thì mỗi người dân phải quán triệt tinh thần là mỗi người dân là một chiến sĩ trên mặt trận phòng chống dịch.
Nếu như được kết hợp hài hòa được cả hai yếu tố từ trên xuống và dưới lên như thế.
Sự đồng hành chia sẻ như thế thì tôi thấy là rất là tốt.
Và rất là có hiệu quả trong phòng chống dịch.
Tuy nhiên là một số địa phương hiện nay cũng còn có những cái biểu hiện là dịch nó chưa đến chỗ mình.
Thì mình lơ là nhưng biết đâu ngày mai dịch nó lại tràn đến địa phương mình.
Cho nên các địa phương mà có cái số lượng dịch lây lan lớn.
Cũng như các địa phương mà có số lượng ít hoặc là chưa có thì cũng không phải vì thế mà mất cảnh giác, mà lơ là.
Cho nên tôi thấy rằng là.
Có thể cũng có thể nâng cái mức cao hơn.
Cao hơn là chỉ thị 16 mà còn là giãn cách xã hội theo tinh thần là 16 cộng.
Có nghĩa là có những cái giải pháp mạnh mẽ hơn nữa, quyết liệt hơn nữa.
Rõ ràng là những giải pháp và những phương án siết chặt cao hơn nữa thì cũng đã được chúng ta tính toán.
Và các địa phương thì tuyệt đối không được chủ quan lơ là, luôn luôn phải sẵn sàng các phương án để có thể đối phó với những tình huống xấu nhất.
Và thưa ông, đến ngày hôm nay đã là ngày thứ ba.
thành phố hà nội thực hiện giải pháp
Giãn cách theo nguyên tắc chỉ thị 16 của Thủ tướng.
Và theo thống kê thì trong 2 ngày vừa rồi đã có tới hơn 290 cá nhân và 5 tổ chức đã vi phạm công tác phòng chống dịch bị xử phạt bằng các hình thức khác nhau.
Liệu rằng là và trong những ngày tới thì chắc chắn là lực lượng công an sẽ có những cái biện pháp để đẩy mạnh tuyên truyền và xử phạt những trường hợp vi phạm.
Rõ ràng là nếu như chỉ có sự cố gắng của chính quyền, của các cấp các ngành mà ý thức của người dân không được đẩy lên cao thì không thể nào mà có thể ngăn chặn được dịch bệnh, đúng không ạ?
Tôi cho là các biện pháp mạnh của chính quyền, của các lực lượng bảo vệ là rất quan trọng, nhưng quan trọng hơn phải là tinh thần của người dân.
Như tôi nói, tinh thần của người dân là mỗi người dân là một chiến sĩ, phải đồng hành cùng chính phủ, đồng hành cùng với chính quyền địa phương.
Chứ không thể là chính quyền địa phương thì cứ làm mạnh nhưng người dân thì lại cứ lơ là, và thậm chí có những cán bộ địa phương đó lại.
Lại là vi phạm. Rồi là còn mắng của tổ dân phố, rồi thậm chí là có những cái động tác thô bạo đối với những người thi hành công vụ. Thì chúng ta phải xử lý thật nghiêm để cho tất cả những người dân đó đều phải hiểu và quán triệt tinh thần là mỗi người dân là một chiến sĩ trên mặt trận phòng chống dịch, và vai trò của chính quyền địa phương, vai trò của các đoàn thể.
Đã cao rồi thì theo tôi đấy là cần có vai trò vào cuộc của các cái phương tiện truyền thông như là An ninh TV của chúng ta cũng góp phần rất lớn trong việc là làm cho người dân hiểu, tự giác và hành động theo các mục tiêu mà chính phủ và chính quyền đã đề ra.
Chúng tôi cũng đồng ý với ông đấy là khi mà chúng ta có quyết tâm quyết liệt thực hiện cùng với cả sự đồng lòng của người dân đối với các cấp chính quyền thì trong cuộc chiến chống đại.
Dịch rất cam go này chắc chắn là chúng ta sẽ giành được thắng lợi. Một lần nữa thì xin cảm ơn ông đã tham gia chương trình.